Tại Hội trường Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh, trong sáng nay, lễ truy điệu Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã được cử hành trọng thể.
Các đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh cùng đại diện các bộ, ban, ngành, đoàn thể và các địa phương khu vực phía Nam.
Các tầng lớp nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã dự lễ truy điệu Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Với niềm kính tiếc sâu sắc trước sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trước di ảnh của Chủ tịch nước, các đại biểu đã dành phút mặc niệm và cùng trang nghiêm theo dõi nghi thức truy điệu, lễ di quan Chủ tịch nước qua truyền hình trực tiếp.
Tiễn đưa Chủ tịch nước Trần Đại Quang về cõi vĩnh hằng.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh luôn nhớ về ông, một vị lãnh đạo nhà nước, một người đại biểu của nhân dân đã dành hết tâm sức và tình cảm vì dân, vì nước và vì sự phát triển của thành phố.